Thưa quý vị và các bạn, mới đây Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tiếp xã giao Chủ tịch.
Kiêm Tổng Giám đốc công ty AstraZeneca Việt Nam và các thị trường châu Á mới nổi.
Ông Nitin Kapoor tại cuộc gặp Thủ tướng đã đề nghị AstraZeneca tiếp tục cung cấp vaccine.
Và thuốc điều trị COVID-19 thế hệ mới cho Việt Nam để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng đánh giá cao vai trò và những đóng góp của tập đoàn AstraZeneca.
Trong cuộc chiến chống Covid-19 trên phạm vi toàn cầu và tại Việt Nam.
Thủ tướng hoan nghênh công ty AstraZeneca Việt Nam đã phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với Bộ Y tế.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan liên quan để hoàn thành trước thời hạn cam kết.
Cung ứng đầy đủ 30 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho Việt Nam.
Trong năm 2021, góp phần giúp Việt Nam triển khai thành công chiến lược vaccine.
Kịp thời chuyển trạng thái sang thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Cảm ơn Thủ tướng Chính phủ đã quan tâm và dành thời gian tiếp đoàn.
Ông Nitin Kapoor đánh giá cao nỗ lực quyết liệt, hiệu quả của chính phủ Việt Nam.
Trong ngoại giao vaccine và phòng chống dịch bệnh.
Đại diện AstraZeneca Việt Nam cũng đánh giá cao những chính sách phục hồi kinh tế xã hội của chính phủ.
Nỗ lực cải cách và các biện pháp hỗ trợ như gói hỗ trợ gần 350.000 tỷ đồng mà Việt Nam vừa thông qua.
Ông Nitin Kapoor đã báo cáo về công tác triển khai các thỏa thuận đã đạt được tại cuộc làm việc.
Giữa Thủ tướng Chính phủ và Tổng giám đốc Tập đoàn AstraZeneca toàn cầu trong khuôn khổ chuyến thăm.
Làm việc của Thủ tướng tại Vương quốc Anh hồi tháng 11 vừa qua.
Dưới sự động viên, tạo điều kiện của Chính phủ Việt Nam và các bộ ngành liên quan.
Tập đoàn AstraZeneca đang đẩy nhanh dự án chuyển giao công nghệ sản xuất, gia công.
Thuốc biệt dược gốc tại Việt Nam trị giá 90 triệu USD và đang lựa chọn đối tác để chuyển giao công nghệ vaccine cho Việt Nam.
Giúp người dân Việt Nam tiếp cận tốt hơn với dược phẩm chất lượng cao được sản xuất ngay trong nước.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 tiếp tục diễn biến khó lường, Thủ tướng đề nghị tập đoàn tích cực triển khai các dự án đầu tư đã cam kết.
Tiếp tục cung cấp các loại vaccine và thuốc điều trị COVID-19 thế hệ mới cho Việt Nam để nâng cao khả năng bảo vệ.
Trước các biến chủng mới, cũng như chia sẻ kinh nghiệm quốc tế trong triển khai tiêm chủng cho trẻ từ 5 đến 12 tuổi.
Bày tỏ cam kết với Thủ tướng, Tổng giám đốc AstraZeneca Việt Nam một lần nữa khẳng định sẽ phát huy vai trò.
Là đại diện tập đoàn ở Việt Nam và ở khu vực, tích cực triển khai các thỏa thuận giữa chính phủ Việt Nam.
Và AstraZeneca đồng hành hỗ trợ Việt Nam trở thành trung tâm dược phẩm hàng đầu trong khu vực.